Trưởng ban dân nguyện của Quốc hội. Của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa bà, trong thời gian gần đây đã liên tiếp xảy ra những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng và thảm khốc.
Mà nguyên nhân xuất phát từ việc lái xe có sử dụng các thức uống có nồng độ cồn hoặc là các chất kích thích.
Rõ ràng đây đã trở thành một vấn đề nhức nhối trong xã hội hiện nay.
Và mặc dù là chính phủ đã có những giải pháp rất là quyết liệt.
Nhưng vẫn chưa thể giải quyết được dứt điểm tình trạng này.
Có nhiều ý kiến cho rằng là mức xử phạt đối với hành vi sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông là chưa đủ sức răn đe.
Quan điểm cá nhân của bà về vấn đề này như thế nào ạ? Trước cái vấn đề mà tai nạn giao thông ngày càng nghiêm trọng và có những cái vụ rất là.

Thấy rằng là cần phải có những cái biện pháp xử lý rất mạnh để xử lý được từng bước, để có thể xử lý được một cách hiệu quả cái vấn đề này trong cái thời gian tới. Thưa bà, để giải quyết tình trạng này thì có nhiều ý kiến cho rằng là cần phải nâng cao mức xử phạt.
Đối với hành vi sử dụng các chất kích thích và nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Theo bà thì đây liệu đã phải là giải pháp hiệu quả nhất hay chưa?
Và cần phải làm gì để giải quyết rứt điểm tình trạng này ạ?
Hiện nay là chúng tôi cũng đã tập hợp là cái.
Căn cứ trên cái nghị định xử phạt, cái nghị định số 46.
Thì hiện nay là chính phủ, đặc biệt là Thủ tướng Chính phủ cũng đã chỉ đạo rất là quyết liệt.
Giao Bộ Giao thông để tham mưu sửa đổi cái nghị định này.
Cái hướng thứ hai là chúng tôi hiện nay là cái cơ quan tham mưu cho Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thì đang tham mưu để cho Thường vụ Quốc hội sẽ trình ra Quốc hội.
Kiến nghị sẽ ra một cái nghị quyết riêng về cái an toàn giao thông.
Để cho chính phủ của các cơ quan có làm căn cứ để tăng cái mức xử phạt.
Cũng như là có những cái hình thức răn đe và nghiêm minh hơn trong cái việc xử phạt này.
Cái việc mà sử dụng những biện pháp mạnh là một cái quan trọng.
Nhưng mà cái biện pháp mà tuyên truyền giáo dục mưa dầm thấm lâu thì cũng rất là quan trọng.
Và thêm nữa là cũng có những cái biện pháp mà chúng ta nên có cái gọi là học tập kinh nghiệm của các nước khác.
Ví dụ như là những cái vấn đề như là nếu vi phạm.
Ngoài cái việc phải xử phạt, phải đóng tiền một cái mức rất lớn thì anh còn phải tham gia, ví dụ như là làm những cái lao động công ích để phục vụ cộng đồng.
Cái đấy thì nó đánh thẳng vào cái sĩ diện của lòng người, thì nó sẽ, tôi nghĩ rằng là nó sẽ có những cái tác động rất là mạnh.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24/7 từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị, chiều nay Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy 5 kiosk trên đường tỉnh lộ 10, phường Tân Tạo khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Trước đó khoảng 3 giờ sáng cùng ngày, người dân phát hiện lửa bùng phát tại kiosk của cửa hàng dán keo xe sát trên đường tỉnh lộ.
Phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Mặc dù mọi người huy động thiết bị chữa cháy nhưng không được, lửa bắt đầu lan sang bốn kiosk kế bên.
Lúc này những người ở trong được hô hoáng phá mái tôn để thoát ra ngoài.
Cảnh sát nhận tin báo đã điều động phương tiện đến hiện trường dập tắt đám cháy.
Vụ hỏa hoạn không gây thương vong về người nhưng đã khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Ngoài ra đường dây điện, cáp viễn thông chạy qua hiện trường cũng bị đứt.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra.
Nhằm bảo vệ thương hiệu cho doanh nghiệp, tạo môi trường kinh doanh bình đẳng và bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Ban chỉ đạo quốc gia chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả vừa có văn bản đề nghị các đơn vị tăng cường xử lý vi phạm.
Với các hàng hóa giả mạo nhãn mác hàng Việt Nam.
Theo đó, các đơn vị cần tập trung điều tra cơ bản, rà soát, kiểm soát chặt chẽ khu vực cửa khẩu biên giới và nội địa.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn hàng hóa tiêu dùng thời trang.
Ngoài ra cần tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm như nhập lậu, phân phối.
Lưu thông trong thị trường nội địa các mặt hàng sản xuất ở nước ngoài nhưng lại gắn mác Make in Việt Nam để gian lận đánh lừa người tiêu dùng trong nước.
Cũng như đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phát động toàn dân không bao che tiếp tay cho hành vi gian lận xuất xứ và tham gia tố giác các hành vi vi phạm.
Việc để giả xuất xứ Make in Việt Nam có cơ hội tràn vào Việt Nam không chỉ làm người tiêu dùng bị thiệt hại vì hàng chất lượng kém.
Mà tình trạng hàng đội lốt xuất xứ còn ảnh hưởng tới cả doanh nghiệp chân chính nói riêng cũng như hàng Việt Nam nói chung.
Tình hình dịch tả heo châu Phi đang có diễn biến phức tạp tại các tỉnh phía Nam, ảnh hưởng không chỉ đến chăn nuôi mà còn cả tình hình tiêu thụ thịt heo.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có buổi họp triển khai khẩn cấp công tác phòng dịch tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, ngoài đảm bảo an toàn sinh học cho các trang trại và siết chặt công tác quản lý heo từ các vùng có dịch sang không có dịch.
Thì tính toán phương án sống chung với dịch tả heo châu Phi cũng được đưa ra. Trong đó giết mổ khi heo chưa mắc bệnh và cấp đông được đề xuất.
Tuy nhiên, phương án này được Sở Công Thương Tp Hcm cũng như các doanh nghiệp cho rằng cần điều chỉnh và xem xét kỹ nhằm tránh ảnh hưởng tới các doanh nghiệp.
Cái việc mà chúng ta sử dụng cấp đông để mà đưa hàng đông lạnh ra thị trường thì chúng ta phải đánh giá được cái thị trường tiêu thụ.
Chứ nếu không là chúng ta cấp đông rồi là chúng ta lại không sử dụng được, không bán được.
Và không bán được thì không biết xử lý như thế nào.
Chuyển qua chế biến thì là chỉ một phần thôi, chứ cũng không thể nào chuyển hết tất cả các cái thịt cấp đông mà không bán được qua chế biến. Cho nên đấy là những cái việc mà tôi nghĩ rằng là nó rất khó khăn cho cái việc mà.

cho cái luyện
Cáo là các doanh nghiệp vẫn đang dự trữ cấp đông, đúng không?
Cho nên bây giờ ta hỗ trợ thêm thì để đảm bảo cái hiệu quả của cấp đông dự trữ đối với các doanh nghiệp nó cao hơn.
Và thứ hai là giảm thiệt hại cho người chăn nuôi lợn.
Và thứ ba nữa là cũng nâng cao được cái hiệu quả trong phòng chống dịch.
Chứ không có cái gì là hoặc là quá chi phí hoặc là.
Những cái khó khăn cho các doanh nghiệp.
Vấn đề bây giờ là gì?
Là cái số lượng kho lại đảm bảo được bao nhiêu phần trăm.
Thế mà với chính sách như thế thì có đẩy được cái lượng dự trữ này đảm bảo bình ổn trong suốt cả quý 3, quý 4 hay không?
Hiện nay, nhằm đảm bảo bình ổn thị trường thịt heo trong tình huống nguồn cung thịt heo cho thành phố giảm đột ngột.
Tp hcm đã chỉ đạo Sở Công Thương làm việc với các doanh nghiệp về khả năng cung ứng dự trữ nguồn thịt heo và thịt tươi sống thay thế.
Đảm bảo cân đối cung cầu thị trường.
Cụ thể, các đơn vị kinh doanh thịt đảm bảo cung ứng cho thành phố hơn 106 tấn thịt heo sạch mỗi ngày và thịt gia cầm là hơn 200 tấn mỗi ngày.
Thưa quý vị, lắp đặt hệ thống điện mặt trời được biết đến như một giải pháp đầu tư một lần, lợi ích dài lâu.
Nhưng do chi phí lắp đặt cao và một số vướng mắc khác khiến nhiều người dân chưa nhận mà với điện năng lượng mặt trời.
Sau khi nghe được lợi ích của điện năng lượng mặt trời, anh Vũ, huyện Hóc Môn vô cùng hào hứng và muốn được lắp đặt.
Nhưng phải mất hơn 2 tháng anh mới thuyết phục được gia đình đồng ý.
Vì với diện tích của gia đình anh thì chi phí lắp đặt có thể lên tới hơn 140 triệu đồng.
Và ở thời điểm hiện tại, số tiền này cũng phải trả một lần thay vì phải trả góp như các sản phẩm dịch vụ khác.
Chi phí ban đầu thì nó rất là lớn, lúc đầu nó mới khoảng một trăm mấy, trăm bốn mấy triệu đối với hệ thống 5 kg.
Còn mà xong rồi, nhưng mà khi mà chia sẻ bàn bạc gia đình thì rút lại là lắp 3 ký, vận động gia đình 2 tháng mới lắp được vấn đề đó.
Lắp ba cái là thi chứ không chứ lắp máy lạnh chắc không đủ.
Thế mà không gian của chị còn trống, chị sẽ lắp thêm 2 ký nữa.
Trong cái dự định thì sẽ lắp thêm hai cái định.
Là 2 ký để mình xài.
Máy lạnh, chứ còn nếu mà 3 ký là không đủ.
Phía EVN tp hcm cũng thừa nhận rằng chi phí lắp đặt hệ thống điện mặt trời vẫn còn cao.
Mặc dù chi phí hiện tại đã thấp hơn so với cách đây vài năm đến 2/3 tổng giá thành.
Nên tỷ lệ người dân tham gia cho kế hoạch điện mặt trời vẫn chưa được như kỳ vọng.
Pin lắp đặt điện mặt trời ở hiện nay là khoảng dao động khoảng từ 20 đến 23 triệu cho 1 kW peak điện mặt trời.
Cái khó khăn nữa đó là.
Về cái quy chuẩn, tiêu chuẩn của các cái tấm pin năng lượng mặt trời.
Rồi các cái thiết bị chuyển đổi điện thì chưa có.
Khó khăn nữa mình thấy đó là cái đối với người dân người ta xây nhà thì chưa có quy định về giấy phép liên quan để đặt trên mái nhà mà.
Để mà lắp đặt cái điện mặt trời này cấp phép như thế nào.
Thêm vào đó, hiện nay việc lắp đặt hệ thống điện mặt trời vẫn chưa có chính sách hỗ trợ về vốn vay.
Cũng như các chương trình hỗ trợ chi phí lắp đặt.
Đây là rào cản khiến các hộ dân chưa thể tiếp cận dễ dàng.
Ngoài ra, khi lắp đặt hệ thống điện năng lượng mặt trời.
Nhưng ở các khu vực khác nhau sẽ cho công suất và hiệu quả đầu tư sẽ khác nhau.
Cụ thể là tỷ lệ hoàn thối từ điện lực sẽ dựa vào khâu khấu hao sau quá trình thu điện và sử dụng điện từ mỗi gia đình.
Mới đây, Ngân hàng Tái thiết Đức đã tài trợ cho Việt Nam khoảng 14 triệu euro để phát triển điện mặt trời.
EVN đang đàm phán với phía ngân hàng tái thiết Đức và đề xuất chính phủ dành toàn bộ số kinh phí này để khuyến khích hỗ trợ cho điện mặt trời.
Nếu được thông qua, mỗi gia đình sẽ được hỗ trợ chi phí lắp đặt từ 2 đến 6 triệu đồng tùy vào công suất.
Con số này tuy nhỏ nhưng cũng phần nào hỗ trợ và khuyến khích người dân lắp đặt điện mặt trời nhiều hơn.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Sau đây Kim Thảo xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ.
Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc lần thứ 16 Vesak 2019 do Giáo hội Phật giáo Việt Nam đăng cai đã chính thức bế mạc sau 3 ngày làm việc.
Đại lễ Vesak 2019 đã thành công và ra tuyên bố chung Vesak, tuyên bố Hà Nam 2019, thể hiện sự thống nhất quan điểm.
Lập trường và ý chí của Phật giáo thế giới.
Trước các vấn đề mang tính toàn cầu.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã tới dự và phát biểu quan trọng tại lễ bế mạc.
Chủ đề của Đại lễ Vesak 2019 là cách tiếp cận của Phật giáo về sự lãnh đạo toàn cầu và trách nhiệm cùng chia sẻ về một xã hội bền vững.
Qua đó đã nói lên tầm vóc, ý nghĩa lớn lao của đại lễ Vesak kỷ niệm ngày Đức Phật đản sinh, thành đạo và nhập Niết Bàn.
Cùng với sự khẳng định giá trị cốt lõi về hòa bình và trí tuệ trong giáo lý.
Của Đức Phật cần thiết được phổ biến trong xã hội ngày nay để xây dựng sự phát triển bền vững và hòa bình đích thực cho nhân loại.
Hội thảo khoa học quốc tế Đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc với sự tham dự của hơn 1.650 đại biểu quốc tế đến từ 112 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Cùng với hơn 3.000 chư tôn Đức Tăng Ni, Phật tử, Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã được đúc kết trong tuyên bố Hà Nam Vesak năm 2000.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Nêu rõ các ý nguyện tốt đẹp về một thế giới hòa bình, về một xã hội phát triển bền vững đã được thảo luận, thống nhất, thể hiện qua tuyên bố chung Hà Nam Vesak 2019.
Khẳng định sự đóng góp thiết thực, hiệu quả của Phật giáo Việt Nam nói riêng và Phật giáo thế giới nói chung vào việc thực hiện hóa các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Với những đóng góp đó, chúng ta hy vọng về một tương lai tươi sáng của nhân loại.
Và những bất ổn của xã hội như.
Chiến tranh, xung đột dân tộc, sắc tộc, tôn giáo, khổ đau của nhân loại, khoảng cách giàu nghèo, vấn đề đói nghèo và biến đổi khí hậu, vân vân.
Từng bước được đẩy lùi, tư tưởng tốt đẹp của Đại lễ Vesak Liên Hiệp Quốc sẽ tiếp tục được phát huy mạnh mẽ để thông điệp về hòa bình và yêu thương của Đức Phật luôn tỏa sáng. Đức Giáo Phẩm.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, trong lĩnh vực tín ngưỡng, tôn giáo.
Việt Nam luôn thực hiện nhất quán chính sách tôn trọng và đảm bảo quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Các tôn giáo ở Việt Nam luôn gắn bó và đồng hành cùng dân tộc, đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, tham gia tích cực giải quyết các vấn đề trong đời sống xã hội như từ thiện, giáo dục, y tế.
Việt Nam sẽ tiếp tục cố gắng, nỗ lực nhiều hơn nữa, có chính sách tốt hơn nữa để không ngừng cải thiện, nâng cao đời sống của người dân, đặc biệt là những người nghèo.
Những người ở vùng sâu, vùng xa.
Đồng bào dân tộc thiểu số từng bước thực hiện bình đẳng xã hội, xây dựng đất nước Việt Nam dân chủ, công bằng, văn minh.
Tuyên bố chung Vesak, tuyên bố Hà Nam 2019 gồm 9 điều nêu lên thông điệp về hòa bình, xã hội bền vững, các vấn đề liên quan khác dựa trên lời dạy của Đức Phật về từ bi và trí tuệ, các cam kết cùng chia sẻ vì xã hội bền vững.
đại lễ phật đàn liên hợp quốc vê sắc hai nghìn mười chín được tổ chức tại việt nam
Được tổ chức tại Việt Nam đã thành công tốt đẹp. Đóng góp chung vào sự thành công của đại lễ, lực lượng Công an Nhân dân đã đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn tại các khu vực, địa điểm cũng như hoạt động của các nguyên thủ quốc gia, đại biểu quốc tế và Phật tử, nhân dân trong và ngoài nước tham dự đại lễ.

Các đơn vị của Bộ Công an, Công an tỉnh Hà Nam đã phối hợp với các lực lượng khác, thường xuyên trao đổi thông tin phối hợp, triển khai đồng bộ các phương án, kế hoạch trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông. Chủ động xử lý kịp thời các tình huống phát sinh, không để bị động, bất ngờ, đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn các hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các nguyên thủ quốc gia, các đoàn đại biểu quốc tế, phái đoàn Phật giáo và Phật tử, nhân dân trong và ngoài nước.
Tại các khu vực lưu trú, trong quá trình di chuyển, lực lượng công an đã triển khai bố trí lực lượng đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh, thành công của Đại lễ Vesak 2019 tại Việt Nam có sự đóng góp quan trọng của lực lượng công an nhân dân, đã chủ động xây dựng phương án, kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự trong thời gian trước, trong đại lễ.